Nhằm đảm bảo cung cấp điện ổn định cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 trên địa bàn tỉnh.
Công ty Điện lực Gia Lai đã triển khai các nhiệm vụ và giải pháp cụ thể để đảm bảo yêu cầu đặt ra.
Từ ngày 6 tháng 8 đến hết ngày 10 tháng 8 năm 2020, Công ty Điện lực Gia Lai sẽ không thực hiện cắt điện các điểm để phục vụ kỳ thi.
Hiện tại, điện lực các địa phương trong tỉnh cũng đã lập phương án cấp điện ưu tiên cho các địa điểm phục vụ kỳ thi.
Theo danh sách do Sở Giáo dục và Đào tạo cấp, gồm địa điểm in sao đề thi số 56 Trần Hưng Đạo, thành phố Pleiku.
Địa điểm chấm thi tại trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, số 48 Hùng Vương, thành phố Pleiku và tại 37 điểm thi trong toàn tỉnh.
Tuy nhiên, các phương án cấp điện ưu tiên, tiến hành kiểm tra, xử lý các điểm sung yếu tại trạm biến áp và đường dây cao hạ áp.
Đều phải chuẩn bị đủ lực lượng, vật tư, thiết bị và phương tiện, sẵn sàng xử lý khi xảy ra sự cố.